Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin vào tối hôm qua, trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ bắt cóc trẻ em đòi tiền chuộc táo tợn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc.
Và chỉ sau 10 tiếng đồng hồ, đối tượng gây ra vụ việc đã bị bắt giữ, cháu bé được giải cứu an toàn.
Vào chiều nay, Công an tp Hà Nội đã tiến hành họp báo để thông tin chính thức về vụ việc.
Khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Nhận tin báo của Công an quận Long Biên về vụ bắt cóc trẻ em xảy ra tại phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Khoảng 200 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an quận Long Biên.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã được huy động tham gia điều tra, truy bắt đối tượng, giải cứu cho cháu bé.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tham gia phá án đều xác định phải tập trung trí tuệ.
Các biện pháp nghiệp vụ để phá án trong thời gian ngắn nhất, đảm bảo sự an toàn cho cháu bé.

Gia đình nạn nhân là mẹ cháu bé, với những cái giọng rất xã hội, rất thần học.
Và đưa ra số tiền yêu cầu là không mặc cả.
Và có nói rõ là một điều là thích tiền hay là thích con.
Như sự quyết tâm cao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh.
Để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân là chúng tôi đã bắt thành công.
Theo trình báo từ gia đình nạn nhân, sau khi bắt cóc cháu bé.
Đối tượng đã yêu cầu 15 tỷ đồng tiền chuộc, nếu không sẽ làm hại cháu bé.
Sau khi yêu cầu mẹ cháu bé đích thân giao tiền, đối tượng đã hướng dẫn mẹ cháu bé di chuyển lòng vòng.
Qua nhiều địa phương nhằm cắt đuôi lực lượng công an.
Sau gần 10 tiếng lần theo dấu vết, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng và giải cứu cháu bé an toàn.
Đưa cháu bé về đoàn tụ với gia đình. Đối tượng gây án là Nguyễn.
Nguyễn Đức Trung, cư trú tại thôn Hòa Thịnh, xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do vay nợ tiền, không có khả năng chi trả nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Tuy nhiên, không trộm cắp được tài sản nên nảy sinh ý định bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Mở rộng điều tra làm rõ đối tượng liên quan nếu có để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan tới vụ việc trên, trong quá trình truy bắt đối tượng.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã bị đối tượng bắn trúng đùi.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên.
Và biểu dương tinh thần dũng cảm, kiên quyết đấu tranh với tội phạm nguy hiểm của Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Lãnh đạo Công an thành phố đã ân cần động viên và mong muốn đồng chí Nguyễn Anh Tuấn cố gắng giữ gìn sức khỏe.
Thực hiện nghiêm túc phác đồ điều trị của y bác sĩ để sớm bình phục trở lại đơn vị.
Lãnh đạo Công an Hà Nội đã chỉ đạo các phòng chức năng thuộc Công an thành phố.
Khẩn trương làm các thủ tục cần thiết theo quy định để công nhận thương binh cho Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Đại diện bệnh viện cho biết, tình hình sức khỏe của bệnh nhân Nguyễn Anh Tuấn tiên lượng tích cực.
Hiện các bác sĩ đã chẩn đoán hình ảnh và chuẩn bị các bước để đưa bệnh nhân phẫu thuật vết thương.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn coi sự quan tâm này là động lực để đồng chí cố gắng điều trị vết thương.
Nhanh bình phục sức khỏe để sớm trở lại đơn vị.
Trước tinh thần dũng cảm kiên quyết đấu tranh với tội phạm vào chiều ngày hôm nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã có quyết định tặng bằng khen cho 4 tập thể và 5 cá nhân.
Thuộc công an thành phố đã có thành tích xuất sắc trong công tác điều tra truy bắt đối tượng bắt cóc.
Nhằm chiếm đoạt tài sản trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo đó, 4 tập thể được tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố, phòng tham mưu công an thành phố, phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Công an thành phố và Công an quận Long Biên.
Cá nhân được khen thưởng là Thượng tá Cao Văn Thái, Phó trưởng phòng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố, Trung tá Nguyễn Minh Quang, đội trưởng đội phòng ngừa đấu tranh.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố.
Thượng úy Trịnh Tuấn Phong, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố, Thiếu tá Đoàn Bá Thành, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội Công an quận Long Biên, Trung úy Nguyễn Thành Long, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, công an quận Long Biên.
Và cũng trong ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định tặng bằng khen của Bộ Công an đối với một tập thể và 4 cá nhân, gồm đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Đại tá Hứa Việt Hưng, trưởng Công an quận Long Biên, Trung tá Nguyễn Quỳnh Giang.
Đội trưởng đội 1 phòng kỹ thuật nghiệp vụ, Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, cán bộ đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Long Biên và Trung tá Ngô Tiến Đức, cán bộ điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát Hình sự.